Hàng trăm hộ dân vùng nuôi trồng thủy sản đầm Cù Mông, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đang phải đối mặt với thực trạng tôm hùm sốc nước lũ, chết hàng loạt gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Tại vùng nuôi tôm hùm ở hai thôn Hòa Lợi và Hòa Thạnh, xã Xuân Cảnh, thị xã Sông Cầu.
Hơn 230 hộ dân đành ngậm ngùi đào hố chôn lấp tôm hùm với số lượng lên đến hơn 400.000 con đủ kích cỡ.
Tổng thiệt hại hơn 31 tỷ đồng.
Đây là vùng nuôi tôm hùm lớn nhất tỉnh Phú Yên và năm nay là năm tôm hùm chết nghiêm trọng nhất trong vòng 10 năm qua. Tôm đây là hiện tại con tôm đây là một.
Đến thời điểm này tôm hùm đã hơn 8 tháng tuổi, chi phí bình quân của mỗi con vào khoảng hơn 500.000 đồng.
Dự kiến người nuôi tôm sẽ xuất bán vào cuối năm nay. Thực trạng tôm hùm chết hàng loạt khiến nhiều gia đình thiệt hại.
Từ vài trăm đến hơn 1 tỷ đồng và khó có cơ hội tái thả nuôi trong vụ tới.
Tôm hùm chết hàng loạt ở thị xã Sông Cầu bắt đầu từ ngày 3 tháng 11, đúng vào thời điểm mưa lũ.
Nhưng đến nay các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên vẫn chưa có giải pháp nào mang tính khả thi.
Và người dân chỉ còn cách vớt tôm lên tiêu hủy với hy vọng còn con nào nuôi con đấy, chấp nhận rủi ro mất trắng.